Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, trong khi tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn ra vô cùng căng thẳng.
Thì một số đối tượng vẫn còn lơ là và chủ quan, không tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống dịch.
Mới đây tại Đắk Lắk, một quán karaoke vẫn mở cửa trái phép, bất chấp dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp.
Được biết khi đoàn kiểm tra đến thì chủ quán đã khóa trái cửa, còn nhân viên và hành khách thì trốn vào trong phòng bí mật.
Mới đây, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị vừa phối hợp cùng Phòng Văn hóa Thông tin thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiến hành lập biên bản vi phạm về quy định phòng chống dịch COVID-19.
Đối với chủ quán karaoke Sen Hồ, số 171/1 đường Lý Thái Tổ, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo đó, khoảng 21 giờ 30 phút ngày 4 tháng 11, đoàn kiểm tra liên ngành phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành kiểm tra và phát hiện tại cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Sen Hồ đang mở cửa đón khách phục vụ.
Khi đoàn liên ngành yêu cầu mở cửa để kiểm tra thì chủ quán đã khóa trái, không cho vào.
Đến khoảng 30 phút sau, chủ quán mới mở cửa.
Đoàn liên ngành kiểm tra phòng H số 3 trên tầng 3 nhưng chỉ thấy vỏ lon bia, khăn lạnh mới dùng nhưng không có người.
Lực lượng chức năng đã lên sân thượng kiểm tra và phát hiện tại một căn phòng có 6 nữ tiếp viên cùng 4 khách nam đang ngồi trốn bên trong.
Tất cả đã được đoàn yêu cầu xuống làm việc.
Ngay trong đêm, lực lượng y tế cũng đã lấy mẫu test nhanh COVID-19 cho số khách này.
Khi làm việc với cơ quan chức năng, ông Phong cho rằng do đặc thù của quán karaoke để lâu không hoạt động máy móc sẽ hư hỏng.
Vì kiểm tra lại máy móc nên quán mới tập trung anh em, bạn bè nhậu và hát cho vui, chứ không phải mục đích kinh doanh thu tiền.
Trước những vi phạm trên, đoàn liên ngành đã tiến hành lập biên bản đối với quản lý quán karaoke là ông Vũ Thanh Phong.
Vì vi phạm không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh, dịch vụ tại nơi công cộng để phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh tại Đắk Lắk vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp và gia tăng ca mắc trong cộng đồng.
Hiện tại, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk cho biết vừa ban hành kế hoạch xét nghiệm nhanh kháng nguyên COVID-19 cho người dân tại 16 trên 21 xã phường.
Theo lãnh đạo thành phố Buôn Ma Thuột, việc tổ chức xét nghiệm lần này là hành động chủ động nhằm bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Theo kế hoạch, thành phố sẽ thành lập 204 tổ xét nghiệm, lấy mẫu theo hình thức cuốn chiếu từng xã phường.
Dự kiến việc lấy mẫu xét nghiệm sẽ bắt đầu từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 11.
Các xã E Cao, Hòa Phú, Hòa Khánh, Hòa Xuân và phường Khánh Xuân không nằm trong kế hoạch xét nghiệm lần này.
Lực lượng chức năng sẽ ưu tiên lấy mẫu xét nghiệm các vùng có nguy cơ cao, sau đó đến các khu vực có nguy cơ thấp hơn.
Theo đánh giá của Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, trong 14 ngày vừa qua, thành phố liên tục xuất hiện nhiều ổ dịch trong cộng đồng.
Tỷ lệ mắc là 100.000 dân, ở mức 58,71%, cấp độ 3.
Dự báo tình hình dịch trong thời gian tới vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp và gia tăng ca bệnh trong cộng đồng.
Đáng chú ý, chỉ trong vòng hơn 10 ngày qua, số ca mắc Covid-19 ở Buôn Ma Thuột ở mức cao.
Theo đó, Buôn Ma Thuột đang dẫn đầu toàn tỉnh Đắk Lắk.
Trước diễn biến đó, kể từ ngày 27 tháng 10, chính quyền Buôn Ma Thuột đã buộc người dân vào chợ, siêu thị phải có giấy xét nghiệm COVID-19.
Hoặc đã được tiêm ít nhất một mũi, thời gian tiêm đủ 14 ngày.
Cùng với đó, thành phố này tổ chức tiêm vaccine cho người dân đủ 18 tuổi trở lên trên toàn thành phố.
Kế hoạch tiêm vaccine dự kiến kết thúc vào ngày 10 tháng 11 sắp tới.
tính đến cuối ngày một tháng mười một bumatut đã tiêm hai trăm bảy mươi bốn chín trăm sáu mươi chín liều vaccine
4.969 liều vaccine trên tổng số
Đối tượng đích, trong đó tiêm mũi 1 đạt tỷ lệ 75,53% và tiêm đủ hai mũi đạt tỷ lệ 12,9%.
Theo lãnh đạo thành phố Buôn Ma Thuột, việc tổ chức xét nghiệm lần này là hành động chủ động nhằm bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Để đảm bảo an toàn cho việc lấy mẫu xét nghiệm.
Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột cũng đã hướng dẫn chi tiết việc tổ chức.
Về việc tiêm vaccine, lãnh đạo này khẳng định thành phố đã có đủ vaccine để tiêm mũi 1 cho toàn dân.
Chúng tôi đang phấn đấu đến hết.
Ngày 5 tháng 11, 100% người dân trên 18 tuổi của thành phố sẽ được tiêm vaccine phòng Covid-19 mũi 1.
Trước đó vào cuối tháng 8, do diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Buôn Ma Thuột bị giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Cùng với đó, chính quyền thành phố này cũng tổ chức xét nghiệm nhanh kháng nguyên COVID-19 cho hơn 400.000 dân trên địa bàn.
Bộ Y tế cũng đã có quyết định thành lập tổ công tác của Bộ Y tế hỗ trợ chống dịch COVID-19 tại tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác do tiến sĩ Cao Hưng Thái, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế làm tổ trưởng.
Tiến sĩ Nguyễn Thanh Hà, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế, làm tổ phó cùng 5 thành viên.
Tổ công tác sẽ hỗ trợ Đắk Lắk nhiều hoạt động như hỗ trợ các hoạt động chuyên môn kỹ thuật trong việc điều tra, giám sát dịch, công tác.
Lấy mẫu và tổ chức xét nghiệm, điều trị người bệnh COVID-19, hỗ trợ tổ chức cách ly, xử lý môi trường y tế, truyền thông phòng chống dịch.
Cũng liên quan tới các phương án ứng phó với dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, tỉnh này đã lập kế hoạch điều trị tại nhà.
Đối với F không có triệu chứng, lập thêm bệnh viện giã chiến.
Cơ quan chức năng tỉnh này vừa ban hành kế hoạch về thiết lập cơ sở thu dung điều trị COVID-19 nhằm đáp ứng tình hình dịch bệnh.
Diễn biến phức tạp, số ca bệnh tăng nhanh tại địa phương này.
Theo đó, ngành y tế sẽ lập các cơ sở điều trị COVID-19 theo các hình thức quản lý và chăm sóc F0 tại nhà và trạm y tế.
Lưu động, bệnh viện dã chiến điều trị COVID-19, bệnh viện trung tâm y tế được chuyển đổi công năng toàn bộ.
Hoặc chuyển đổi công năng một phần thành cơ sở thu dung điều trị COVID-19.
Việc điều trị tại nhà, nơi cư trú sẽ áp dụng đối với bệnh nhân COVID-19 không triệu chứng và đáp ứng các tiêu chí.
Của Bộ Y tế về chỉ định điều trị ngoại trú tại nhà được nhân viên y tế, chính quyền địa phương kiểm tra và xác nhận đủ điều kiện.
Các bệnh viện dã chiến sẽ đảm nhận điều trị khoảng 35% trong tổng số bệnh nhân COVID-19 của tỉnh.
Hiện Đắk Lắk có 2 bệnh viện dã chiến đang hoạt động, sắp tới sẽ thành lập thêm 2 bệnh viện dã chiến nữa, đảm bảo công suất sử dụng 3.800 giường.
Đối với bệnh viện, trung tâm y tế được chuyển đổi công năng toàn bộ thành cơ sở thu dung điều trị COVID-19.
Hiện toàn tỉnh có 3 đơn vị chuyển đổi công năng toàn bộ thành cơ sở thu dung điều trị COVID-19 là.
Bệnh viện Lao và Bệnh phổi có 100 giường, tiếp nhận điều trị bệnh nhân tầng 2.
Bệnh viện Đa khoa khu vực 333 có 300 giường, tiếp nhận điều trị bệnh nhân tầng 1 và 2.
Trung tâm y tế H. Krông Búc có 230 giường tiếp nhận điều trị bệnh nhân tầng 1 và 2.
Đối với khoa điều trị COVID-19, tại các bệnh viện, trung tâm y tế chuyển đổi một phần công năng.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 sẽ có tối thiểu 50 giường tiếp nhận điều trị bệnh nhân tầng 2.
Bên cạnh những phương án kịp thời ứng phó với những ca mắc mới, tỉnh Đắk Lắk cũng cho biết sẽ phủ sóng vaccine.
Phòng covid mười chín cho hơn 80.
Toàn địa bàn tỉnh. Ông Trịnh Quang Trí, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đắk Lắk thông tin.
Hiện địa phương đã nhận của Trung ương khoảng 1,2 triệu liều vaccine.
Tuy nhiên, phần lớn vaccine phòng COVID-19 đều mới nhận về, nên CDC Đắk Lắk chỉ đạo tất cả các địa phương.
Tiêm chủng, khẩn trương hoàn thành tiêm vaccine cho người dân vào giữa tháng 11 này.
Đến ngày 10 tháng 11, dự kiến sẽ có 12% người dân tiêm đủ hai mũi, khoảng 70% người dân sẽ được tiêm mũi 1.
Đạt được mục tiêu như vậy đã là quá tốt trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay, ông Trí nhấn mạnh.
Theo ông Nguyễn Văn Nhiệm, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Ea Súp, địa phương là huyện có vùng biên của tỉnh Đắk Lắk.
Nhiều người dân có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số.
Hiện chỉ mới có khoảng 10% dân số ở huyện mới được tiêm vaccine phòng Covid-19, tính cả mũi 1 lẫn 2.
Cả Ea Súp có hơn 70.000 dân, tỷ lệ phủ sóng vaccine như vậy là khá thấp.
Tuy nhiên, có thể Trung ương đã bổ sung thêm vaccine và huyện cũng đang tổ chức tiêm phòng cho dân nên chưa cập nhật thêm số liệu mới.
Ngoài ra, khó khăn lớn nhất mà chính quyền đang gặp phải ngoài việc chưa có vaccine là thiếu hụt lực lượng y tế tiêm chủng cho bà con.
Chính vì vậy, địa phương cần tỉnh bổ sung thêm lực lượng hoặc phải chủ động huy động thêm bộ đội, công an tại chỗ để hỗ trợ.
Bởi thời gian bảo quản vaccine có hạn nên phải tranh thủ, ông Nhiễm cho biết.
Ông Vũ Văn Hưng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột cho hay, đến hết ngày 5 tháng 11, dân cư trên 18 tuổi ở thành phố đều sẽ được tiêm vaccine phòng Covid-19 mũi 1.
Quá trình tiêm vaccine, lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn vì người dân tập trung đông đúc, không đảm bảo khoảng cách an toàn trong mùa dịch.
Đặc biệt là các khu vực đông đồng bào dân tộc thiểu số, lực lượng chức năng buộc phải dừng tiêm chủng để xử lý ổn thỏa.
Riêng ở huyện Krông Búk, 100% dân số trong độ tuổi tiêm chủng đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Tại một số ổ dịch phức tạp, CDC Đắk Lắk đã phân bổ, đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine nhằm ngăn chặn chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng.
Bên cạnh đó, CDC Đắk Lắk còn cho biết dự kiến trong tháng 11, tỉnh sẽ triển khai tiêm vaccine với nhóm đối tượng từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn với khoảng 200.000 em theo thứ tự ưu tiên.